Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội thảo quy hoạch phát triển thành phố Đà Nẵng đến năm 2030.
Và tầm nhìn đến năm 2045 với sự tham gia của đông đảo các nhà khoa học, các nhà chuyên gia hoạch định chính sách trong nước.
Tại hội thảo, các đại biểu đã cùng nhau thảo luận các vấn đề chung quanh bản báo cáo ý tưởng quy hoạch thành phố Đà Nẵng đến năm hai nghìn.
Và tầm nhìn đến năm 2045 và báo cáo định hướng chiến lược bảo tồn và phát triển không gian đô thị thành phố Đà Nẵng.
Theo đó, trong thời gian tới, tầm nhìn của thành phố là phấn đấu trở thành thành phố xanh.
Bao gồm môi trường xanh, sản xuất xanh và lối sống xanh, trở thành thành phố hiện đại thông minh.
Có kết cấu hạ tầng kỹ thuật và cơ chế quản lý hiện đại, ứng dụng các công nghệ trên nền tảng cách mạng công nghệ 4.
Trở thành thành phố mang tính toàn cầu và có bản sắc riêng, đáng sống, đáng nhớ.
Với tầm nhìn đó, Đà Nẵng theo đuổi mục tiêu phát triển kinh tế nhanh, đột phá dựa trên cách mạng công nghệ 4.
Và hội nhập quốc tế, hình thành trung tâm khởi nghiệp đổi mới sáng tạo của Việt Nam và khu vực.
Thật sự là động lực mạnh thực hiện công nghiệp hóa hiện đại hóa, lôi kéo và dẫn dắt cả khu vực miền Trung phát triển và hội nhập.